Vừa được Quốc hội thông qua đã mở rộng cửa cho quyền tự chủ của các trường đại học.
Đây có thể coi là hành lang pháp lý quan trọng nhất khi giao quyền tự chủ cho các trường.
Thời gian qua, việc thực hiện cơ chế tự chủ tại các trường đại học công lập ở Việt Nam.
Đã được triển khai thí điểm và có được những kết quả ban đầu.
Tuy nhiên, để phát huy cơ chế này một cách hiệu quả nhất.
Thì cần phải tiếp tục đổi mới mạnh mẽ bằng những giải pháp thiết thực hơn nữa.
Là một trong các trường đầu tiên thực hiện thí điểm tự chủ.
Qua hơn 2 năm thực hiện, Đại học Mở Thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều nỗ lực.
Vượt qua khó khăn bước đầu để có được kết quả như bây giờ.
Đó là sự thay đổi rõ rệt về cơ sở vật chất, phương tiện phục vụ giảng dạy cho sinh viên và giảng viên.
Nhờ đó, chất lượng của sinh viên cũng thay đổi đáng kể.
Nó hoạt động giống như là một doanh nghiệp.
Thì nó đánh giá trên cái chất lượng của cái giảng dạy.
Của giảng viên, đánh giá trên cái chất lượng của sinh viên được đào tạo ra.
Tuy là đóng nhiều tiền hơn so với khoa thường.
Nhưng mà em cảm thấy học phí đó là đáng để bỏ ra.
Như là mình mua cái dịch vụ tốt hơn để mình học tập tốt hơn.
Quá trình tự chủ tài chính cùng với quá trình bắt nhịp với xu thế thế giới.
Sinh viên đóng vai trò trung tâm chứ không phải là giảng viên.
Vì thế, cách giảng dạy.
Chuẩn bị bài giảng, buổi giảng của giảng viên.
Cũng phải khoa học, chỉn chu hơn.
Mang tính mở và gần gũi.
Tăng sự tương tác, trao đổi với người học.
Qua đó khơi gợi nền tính chủ động, sáng tạo, độc lập trong tư duy của sinh viên.
Trong cơ sở vật chất của trường thì cũng được trang bị các trang thiết bị khá là hiện đại.
Tương tác với sinh viên nó đỡ tránh nhàm chán.
Và thông qua đó thì các bạn sinh viên cũng hiểu bài hơn.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều khó khăn mà các trường đang gặp phải.
Trong đó khó khăn lớn nhất là hành lang pháp lý chưa rõ ràng trong tự chủ.
Đồng thời còn là quỹ đất đầu tư xây dựng trường.
Mà theo đó, để một trường đạt chuẩn theo quy định của nhà nước.
Là tối thiểu 5 hectare hoặc từ 2,5 đến 3 mét vuông một sinh viên.
Với mức trần thu học phí theo quy định hiện nay.
Thì khó có một cơ sở giáo dục đại học nào mua được đất để xây trường.
Khó khăn cơ bản và lớn nhất đó là.
Cái việc các cơ sở giáo dục đại học được giao tự chủ.
Nhưng mà thiếu đất để xây dựng cơ sở đào tạo.
Đạt chuẩn nhà nước hoặc là các địa phương nơi đóng trú.
Mà có cái cơ chế chính sách cho các cơ sở giáo dục đại học tự chủ.
Tiếp cận được nguồn vốn.
Tạo ra một cái cơ sở hành lang pháp lý đồng thuận.
Tránh mâu thuẫn giữa các cái văn bản hiện hành.
Và như vậy chúng ta hiểu tự chủ một cách thống nhất.
Và nó tạo ra một cái niềm tin đối với các trường.
Nói về khó khăn trong thực hiện tự chủ đại học.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng.
Điều này thực chất liên quan đến vấn đề nhận thức.
Và nhiều điểm trong nhận thức liên quan đến lợi ích và trách nhiệm.
Trước hết người ta đặt ra đấy là về chuyên môn, về học thuật.
Trong giảng dạy và nghiên cứu.
Bỏ cái can thiệp hàng ngày có tính hành chính áp đặt vào trong nội bộ cái trường đại học.
Thì chúng ta phải đặt một vấn đề tinh thần như vậy.
Và như vậy thì từ cái đấy thì nó ra nó phải có những quyền.
Về bộ máy, về nhân sự.
Bao gồm cả thành lập, bổ nhiệm, miễn nhiệm, chế độ đãi ngộ.
Bản chất khi anh thực hiện tự chủ đại học là vấn đề anh phải thực hiện quản trị.
Rất rõ ràng, rất sắc nét.
Thế nhưng mà chúng ta cũng chưa rõ nét đâu.
Thế cho tôi đề nghị là chuyển sang cái phương thức quản trị.
Và tăng cường năng lực.
và tăng cường năng lực

Và bộ sẽ cùng hỗ trợ các trường có một chương trình chung.
Cho các vị trí chức danh.
Và bồi dưỡng cho các đồng chí.
Để tránh tình trạng từng trường một là khó.
Thưa quý vị, mới đây Chính phủ vừa có nghị quyết đồng ý.
Cho phép thí điểm mở rộng quyền tự chủ của ba trường đại học.
Theo chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Giáo dục và Đào tạo xây dựng cơ chế thí điểm mở rộng quyền tự chủ.
Cho ba trường đại học là Đại học Kinh tế Quốc dân.
Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Đại học Bách khoa Hà Nội.
Các trường này sẽ được mở rộng quyền tự chủ.
Trong quản lý tài chính, tài sản.
Và sử dụng tài sản công.
Giấy phép cho lao động nước ngoài.
Và kéo dài tuổi hưu của Chủ tịch Hội đồng trường.
Tất nhiên đó là chủ trương.
Nhưng đi vào thực thi thì đã xuất hiện khá nhiều khó khăn phát sinh.
Mà nếu không có những quy định hướng dẫn rõ ràng hơn.
Thì việc tự chủ sẽ chỉ đơn giản là hình thức.
Để hiểu thêm về câu chuyện tự chủ.
Thông qua những phân tích từ chính những người trong cuộc.
Ngày hôm nay, vị khách mời mà chúng tôi mời tới trường quay.
Xin được trân trọng giới thiệu.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Minh Sơn.
Hiệu trưởng Trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Xin kính chào khán giả.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn ông.
Đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa ông, được biết là Đại học Bách khoa Hà Nội.
Đã thực hiện đề án thí điểm cơ chế hoạt động.
Từ năm 2016.
Và triển khai đổi mới toàn bộ chương trình đào tạo.
Để phù hợp với thế mạnh của trường.
Và đáp ứng nhu cầu của xã hội từ năm 2017.
Vậy thì sau khoảng thời gian triển khai thực hiện là 4 năm.
Thì chúng ta đã đạt được những cái kết quả tích cực như thế nào?
Thực ra là Đại học Bách khoa Hà Nội thì thí điểm.
Tự chủ trong việc xây dựng chương trình đào tạo.
Từ năm 2011 khi mà được Bộ Giáo dục Đào tạo giao thí điểm.
Và từ 2016 thì được chính phủ giao thí điểm.
Với cái quyền mở rộng nhiều hơn.
Và từ đó đến nay thì cái kết quả là.
Các chương trình đào tạo của trường được đổi mới.
Một cách căn bản và toàn diện.
Theo hướng tiếp cận với những chuẩn mực của thế giới.
Và bám sát cái yêu cầu của thị trường lao động.
Và chúng ta thấy là trong những năm qua.
Sự thu hút đối với thí sinh vào trường.
Trong những năm qua là tăng đáng kể.
Số lượng cũng như là cái điểm đầu vào.
Trong những mùa tuyển sinh vừa qua.
Thì thấy một cái tăng rất là rõ rệt.
Về thành tích bên ngoài thì chúng ta thấy vừa rồi.
Ngày 11 tháng 9 vừa qua thì.
Một cái tạp chí uy tín trên thế giới.
Công bố bảng xếp hạng và Bách khoa Hà Nội.
Đó là một trong hai trường đầu tiên của Việt Nam.
Được lọt vào cái bảng xếp hạng 1.000.
Cái trường đại học tốt nhất thế giới.
Và cũng ngay gần đây.
Ngày 16 tháng 10.
Lại công bố xếp hạng thế giới.
Theo các lĩnh vực đào tạo.
Và về lĩnh vực kỹ thuật công nghệ thì Đại học Bách khoa Hà Nội.
Không những nằm trong top.
Còn nằm trong top từ 301 đến 400.
Trường đại học tốt nhất trên thế giới.
Đấy là những kết quả mà chúng tôi nghĩ rằng.
Một phần lớn là do cái việc quá trình.
Thực hiện tự chủ từ 2011 đến nay.
Và rộng hơn từ năm 2016 theo.
nghị quyết định bảy mươi bảy của chính phủ
Là một trong những trường tiên phong thực hiện việc tự chủ.
Thì chắc chắn là chúng ta sẽ gặp phải rất là nhiều khó khăn.
Vậy thì cụ thể ở đây khó khăn chúng ta gặp phải là gì?
Đổi mới nhưng mà đi trước, đi tiên phong thì cũng có cái khó khăn.
Cái khó khăn đầu tiên đó là.
Bản thân tất cả cán bộ lãnh đạo quản lý.
Ở trường thì đều phải học.
Xem là bây giờ trong tự chủ thì chúng ta phải xoay sở như thế nào.
Về cơ chế chính sách của nhà nước.
Có rất nhiều cái thứ mình phải vướng.
Mà mình phải vượt qua.
Mà chúng ta biết là khi đi.
Tiên phong ấy thì.
Vừa muốn đổi mới nhưng lại sợ sai.
Và cái chuyện mà chúng ta làm đúng.
Diễn giải nhiều khi đối với cơ chính sách khác nhau.
Nó cũng rất là khác nhau, đấy là cái khó khăn.
Cái điểm thứ hai là làm sao mà thay đổi được.
Cái nhận thức của đội ngũ cán bộ.
Làm công tác truyền thông để thực sự.
Cán bộ, giảng viên, người lao động.
Rồi để tận sinh viên phải hiểu được.
Cái quá trình đổi mới tự chủ này là như thế nào.
Chứ sinh viên thì họ nghĩ rằng là.
Khi tự chủ thì dẫn đến là hệ quả.
Là phải tăng học phí. Cái điều đó không hoàn toàn đúng.
Nó chỉ là một phần. Cho nên là.
Cái khó khăn đấy là cái câu chuyện.
Mà phải làm sao để thay đổi được cái nhận thức.
Của cán bộ và sinh viên là cái khó khăn thứ hai.
Thứ ba cũng là khó khăn chính về vấn đề.
Về kinh phí.
Theo nghị quyết 17 thì các trường không được nhận kinh phí.
Chi thường xuyên và đầu tư trung hạn nữa.
Vậy thì cái kinh phí này phải lấy từ đâu?
Và đây thực sự là vấn đề hết sức khó khăn đối với các trường.
Vừa rồi thì Phó Giáo sư Tiến sĩ Hoàng Minh Sơn.
Có chia sẻ câu chuyện là.
Chúng ta cũng gặp phải khó khăn trong cơ chế.
Chính sách đúng không ạ? Cụ thể ở đây.
Là cơ chế chính sách chưa đồng bộ.
Hay là bất cập trong hệ thống.
Văn bản quy phạm pháp luật.
Chúng tôi nghĩ rằng là các cơ quan nhà nước, đặc biệt.
Từ Bộ Giáo dục Đào tạo và chính phủ cũng rất là.
Nỗ lực và cũng rất là có cái chủ trương.
Rất mạnh để trong cái việc mà.
Điều chỉnh các cái chính sách, các cái luật pháp.
Và cụ thể vừa rồi chúng ta thấy là luật giáo dục đại học.
Đã được sửa đổi với những cái bước tiến.
Hết sức quan trọng. Tuy nhiên là.
chúng ta biết chúng tôi cũng hết sức để chia sẻ
Việc xây dựng các luật cũng như những văn bản hướng dẫn.
Với nhiều bộ ngành khác và cũng cần thời gian.
Và cũng cần các trường thí điểm đi trước.
Để phát hiện ra.
Để thấy những vấn đề bất cập và thực sự là.
Trong quá trình triển khai vừa rồi thì những vấn đề bất cập này.
Sinh ra thì chúng tôi cũng đã đề xuất.
Với các bộ ngành, với chính phủ. Và chúng tôi tin rằng.
Là trong thời gian tới thì các cái luật này.
Văn bản này nó sẽ được.
Dần dần được chỉnh sửa để làm sao mà.
Thực sự tạo ra một cái môi trường.
Về pháp lý tốt cho các trường phát triển.
Và có một vấn đề nữa tôi cũng muốn đề cập.
Đến câu chuyện quyền tự chủ đại học ở Việt Nam.
Đó là thời gian qua thì quyền tự chủ.
Đại học ở Việt Nam được bàn đến với yêu cầu.
Là quyền tự chủ của nhà trường.
Không thể trao cho một cá nhân, cụ thể là hiệu trưởng.
Mà phải trao cho một hội đồng trường.
Mà thành viên là những đại diện.
Tiêu biểu của nhà trường và xã hội.
Thế nhưng trên thực tế thì hiện nay.
Vai trò của hội đồng trường trong các trường.
Đại học thì chưa thực sự phát huy được hết.
Vai trò cũng như.
Là tác dụng. Vậy thì.
Quan điểm của ông về vấn đề này như thế nào?
Thực ra thì cái quyền tự chủ của mỗi trường.
Thì không phải trao cho một cá nhân.
Cũng không phải chỉ giao cho hội đồng trường.
Mà cho toàn bộ tập thể nhà trường.
Trong đó có hội đồng trường.
Trong đó có ban giám hiệu, trong đó có các tổ chức.
Chính trị xã hội, trong đó có tập thể cán bộ.
Sinh viên và giảng viên. Hội đồng trường.
Là cơ quan đại diện và thể hiện cái quyền lực cao nhất.
Cái đó là rất là đúng. Tuy nhiên chúng ta.
Phải thấy thế này.
Một cái trường hoạt động tốt trong cơ chế tự chủ.
Không có nghĩa là một cái cơ quan nào.
Phải phát huy hết cái quyền lực của mình.
Phát huy vai trò là tốt.
Nhưng mà khi chúng ta không cần phải phát huy, không cần phải dùng.
Hết quyền lực thì nơi đó mới là phát triển tốt.
Chúng ta thấy trong 24 trường thí điểm vừa rồi.
Thì hầu như không có trường nào.
Có những vấn đề về.
Ta gọi là tranh chấp quyền lực.
Tất nhiên trong quá trình thí điểm thì có những cái có thể là.
Một cái sự xung đột nho nhỏ.
Và cần phải tìm hiểu.
Rõ ràng là từ những thành viên hội đồng trường.
Thành viên ban giám hiệu hay là những.
Tổ chức khác trong trường thì đều phải.
Thay đổi dần dần cái cách hiểu.
Thực sự trong cái tự chủ thì vai trò.
Từng bên như thế nào, giới hạn quyền lực đến đâu.
Và kèm theo trách nhiệm của mình như thế nào.
Và chúng tôi hy vọng rằng là với cái luật giáo dục đại học.
Sửa đổi mới thì các bên.
Cùng sẽ nhìn nhận lại và xem thực sự.
Là cái vai trò mình sẽ phát huy đến đâu.
Quan trọng để đóng góp sự phát triển chung của trường.
Chứ không phải để mình phát huy hết cái quyền lực của mình.
Vâng, vậy thì ông có kiến nghị gì?
để chúng ta có thể gỡ được những cái vương mắc
Hiện nay trong câu chuyện tự chủ đại học?
Chúng tôi nghĩ có ba vấn đề lớn.
Thứ nhất là các cái cơ chế chính sách.
Luật pháp rồi văn bản quy phạm pháp luật.
Thì cần phải được.
Sửa đổi nhanh nhất.
Có những cái chủ trương.
Rất lớn của Đảng, của Chính phủ.
Nhưng mà chưa được thể chế hóa ở trên.
Cái văn bản đó.
Thứ hai là.
Bản thân là các trường cũng phải.
Rất là tự chủ trong cái công việc là.
Tìm hiểu thật kỹ.
Cái văn bản pháp luật và để hiểu rõ, hiểu đúng.
Cái bản chất của tự chủ cũng như là chúng ta.
Nói quay trở lại cái vai trò quyền lực.
Rồi trách nhiệm của các cái cơ quan, các tổ chức.
Ở trong một trường. Đấy là cái vấn đề quản trị đại học.
Theo cái mô hình hiện đại.
Và thứ ba là cái cơ chế tài chính của nhà nước.
Chúng tôi nghĩ rằng đây là một cái khâu then chốt.
Gần đây cũng rất là mừng là chính phủ.
Các lãnh đạo của nhà nước.
Cũng nói rất là rõ trong cái câu chuyện là.
Tự chủ không có nghĩa là để các trường tự bơi.
Mà nhà nước vẫn có trách nhiệm.
Để cung cấp kinh phí.
Nhưng theo những hình thức cạnh tranh, cái hình.
Thức mà theo năng lực.
Và để làm sao được hiệu quả cao nhất.
Chứ không phải là sẽ giảm chi.
Ngân sách nhà nước cho các trường.
Nếu chính sách này được thực thi một cách nhanh chóng, một cách sớm.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là Đại học Việt Nam.
Có cái cơ hội để cất cánh và hội nhập quốc tế.
Như vừa rồi, Phó Giáo sư Tiến sĩ Hoàng Minh Sơn.
Có chia sẻ là.
Để chúng ta gỡ vướng trong câu chuyện.
Tự chủ giáo dục.
Thì đương nhiên là cần sự hỗ trợ của chính phủ.
Vậy thì với trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Cụ thể ở đây là chúng ta cần phải hỗ trợ.
Trong lĩnh vực nào?
Chúng tôi nghĩ rằng là về mặt đào tạo đại học.
Thì các trường có thể làm rất là tốt.
Trừ một số ngành.
Mà đáp ứng cái nhu cầu.
Lâu dài của đất nước.
Thì nhà nước cần hỗ trợ, những cái đó không nhiều.
Nhưng đặc biệt chúng tôi muốn.
Đề xuất về việc.
Hỗ trợ của nhà nước với.
Cái chính sách đầu tư cho nghiên cứu.
Đặc biệt là cho hạ tầng cơ sở để phục vụ nghiên cứu.
Thứ hai là.
Cái chính sách hỗ trợ kinh phí nghiên cứu.
Mà gắn kết với đào tạo sau đại học.
Bởi vì thực sự chúng ta muốn làm nghiên cứu tốt.
Thì phải gắn kết với đào tạo sau đại học.
Phải có chính sách học bổng cho nghiên cứu sinh.
Cho học viên sau đại học ở các trường.
Và các cái đề tài phải bám sát.
Với cái việc gắn kết với đào tạo sau đại học.
Hiện nay hai cái đó gần như là tách rời.
Và thứ ba nữa là.
Cái chính sách về tự chủ nhiều hơn.
Các cái khoản trong kinh phí.
Đề tài, các cái chương trình nghiên cứu.
Nếu được như vậy thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Chúng ta sẽ có một cái cơ hội lớn.
Để các cái trường nâng cao cái uy tín của mình.
Về mặt nghiên cứu.
Về mặt thành tích khoa học.
Và cái đó là tác dụng trở lại để nâng cao chất lượng đào tạo.
Cũng như là đóng góp để phát triển kinh tế xã hội.
Và để nâng tầm trên cái trường quốc tế.
Đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, một thực tế có thể thấy.
Đó là những năm vừa qua.
Giáo dục đại học đã có những chuyển biến tích cực.
Khi nhiều cơ sở đào tạo đã được tự chủ.
Và tự chịu trách nhiệm về đào tạo.
Nghiên cứu khoa học, tổ chức bộ máy.
Và tài chính. Tuy nhiên, để các trường tự chủ.
Thành công và góp phần đổi mới.
Nâng cao chất lượng thì chắc chắn là rất cần.
Sự đồng bộ trong các văn bản pháp luật.
Sự vào cuộc của các cấp các ngành có liên quan.
Và cả sự đồng thuận của xã hội.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình.
Đường tới tương lai kỳ này cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.